Tri cục Phòng chống thiên tai miền Trung và Tây Nguyên cho biết vừa phát hiện thêm một cồn cát tại biển Cửa Đại.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam. Cồn cát dài 200 m, nằm cách bờ khoảng 230 m.
Qua khảo sát cho thấy cồn cát mới phát sinh này có xu hướng bồi về phía Bắc, phía Tây ít thay đổi.
Phía đông hình thành các đụn cát và dịch chuyển thay đổi lên phía bắc.
Trong khi đó, phía Nam có diễn biến rất phức tạp và chưa rõ quy luật.
Đặc biệt từ giữa tháng 6 đến nay, khu vực này bị sói lở nặng.
Tri cục Phòng chống thiên tai miền Trung và Tây Nguyên cũng cho biết sẽ tiếp tục quan trắc định kỳ tại cồn cát này.
Lấy mẫu và phân tích để bổ sung cơ sở đánh giá, nhận định diễn biến bồi xói của cồn cát.